Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thông tin về các hoạt động trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tháng 1 năm 2000.
Mở đầu nhiệm kỳ thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an 2020-2021 của Việt Nam.
Theo đó, đảm nhận nhiệm vụ Chủ tịch Hội đồng Bảo an ngay tháng mở đầu năm kỷ niệm 75 năm thực hiện Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã lựa chọn chủ đề ưu tiên trong tháng là thúc đẩy tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc để duy trì hòa bình và an ninh quốc tế.
Do mang tính thời sự và đáp ứng đúng mong muốn của cộng đồng quốc tế, phiên thảo luận mở đã thu hút 111 lượt ý kiến phát biểu.
Số lượng tham gia cao nhất trong lịch sử các phiên thảo luận mở của Liên Hợp Quốc.
Trong đó có phát biểu của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và 109 quốc gia thành viên, quan sát viên.
Sáng kiến thứ hai của Việt Nam trong tháng Chủ tịch Hội đồng Bảo an là tổ chức lần đầu tiên một cuộc họp về thúc đẩy hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Cuộc họp là cơ hội để nâng cao sự hiểu biết của Hội đồng Bảo an nói riêng và cộng đồng quốc tế nói chung về vai trò của ASEAN trong khu vực.
Và thảo luận các nội dung có thể tăng cường hợp tác hơn nữa.
Nhân dịp này, Việt Nam đề xuất tổ chức đối thoại cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững dịp hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc.
Sẽ diễn ra tại Việt Nam vào tháng 10 năm 2015.
Ngoài các đề xuất nêu trên, trong tháng Việt Nam làm chủ tịch, Hội đồng Bảo an đã phản ứng rất kịp thời trước những vấn đề nảy sinh.
Đe dọa hòa bình và an ninh quốc tế.
Trong đó có những vấn đề nổi lên như Syria, Libya, tiến trình hòa bình Trung Đông, Yemen, Tây Phi, Mali, Cộng hòa Trung Phi, Sip, Colombia, Nam Sudan, Cộng hòa Dân chủ Congo.
Việt Nam đã đáp ứng tất cả các sáng kiến và đề nghị của các nước.
Vận dụng sáng tạo các luật lệ, thông lệ của hội đồng, thúc đẩy việc xây dựng đồng thuận để hội đồng đề ra được các quyết định kịp thời.
Tổng kết tháng Việt Nam là Chủ tịch, Hội đồng Bảo an đã tổ chức 30 hoạt động chính thức.
Trong đó có 2 cuộc thảo luận mở, 8 cuộc họp nghe báo cáo và 4 cuộc họp thông qua nghị quyết được phát trực tiếp trên hệ thống thông tấn của Liên Hợp Quốc.
Với tư cách chủ tịch, Việt Nam cũng đã tổ chức một buổi họp báo quốc tế và nhiều cuộc họp thông tin về hoạt động của Hội đồng Bảo an cho các nước thành viên.
Quan sát viên của Liên Hợp Quốc, các tổ chức phi chính phủ và các đối tượng quan tâm khác.
Hội đồng Bảo an đã thông qua 13 quyết định, bao gồm 4 nghị quyết và một quyết định về việc gia hạn các phái bộ, lực lượng và cơ chế Liên Hợp Quốc.
Một tuyên bố của Chủ tịch, 5 tuyên bố báo chí và 2 thông tin báo chí.
Đây là số lượng quyết định nhiều nhất trong một tháng làm việc của Hội đồng Bảo an trong nhiều năm gần đây.